Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Với tội danh giết người do mâu thuẫn trên mạng xã hội, bị cáo Nguyễn Hải Âu.
Chú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã bị tuyên phạt 13 năm tù giam.
Trong phiên xét xử vào chiều ngày hôm qua.
Theo cáo trạng vào khoảng 20 giờ tối ngày 16 tháng 1 năm 2000.
Bị cáo Nguyễn Hải Âu cùng với một người bạn đến một quán trên địa bàn ấp Bình Ninh.
Xã Ngãi Tứ, huyện Nam Bình Chơi.
Người bạn này có mâu thuẫn trên mạng xã hội với một thanh niên khác.
Nên đã hẹn đến quán này để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến nơi hẹn, cả nhóm xảy ra đánh nhau.
Nguyễn Hải Âu đã cầm dao đâm khiến một đối tượng trong nhóm đối thủ bị thương.
Và tử vong sau trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Nguyễn Hải Âu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Xét thấy hành vi của bị cáo Nguyễn Hải Âu là rất nguy hiểm cho xã hội.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Hải Âu 13 năm tù giam về tội giết người.